Chiều ngày 31 tháng 1, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã gặp mặt và chúc Tết cán bộ nhân viên Văn phòng Trung ương Đảng.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, các đồng chí Phan Diễn, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương Đảng cùng đông đảo cán bộ nhân viên Văn phòng Trung ương.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng nêu rõ.
Cùng với sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, sự giúp đỡ, phối hợp của các ngành.
Là sự phấn đấu quyết liệt của tập thể lãnh đạo Văn phòng Trung ương, lãnh đạo các vụ, cục.
Đơn vị trực thuộc và toàn thể cán bộ công chức, người lao động đã nêu cao trách nhiệm.
Chủ động, tận tụy, chú đáo, phát huy truyền thống hơn 80 năm phục vụ Trung ương.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng lưu ý, năm 2019 là năm có ý nghĩa.
Rất quan trọng trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020, tiếp tục đẩy mạnh công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, năm chuẩn bị cho Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tình hình đó đặt ra yêu cầu nhiệm vụ cao hơn cho Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng tin tưởng cán bộ, công chức, người lao động Văn phòng Trung ương Đảng.
Sẽ tiếp tục phát huy truyền thống, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với sự tin tưởng của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Thay mặt cán bộ nhân viên Văn phòng Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Nguyễn Văn Nên khẳng định.
Cán bộ nhân viên văn phòng sẽ tiếp tục đoàn kết, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Để năm 2019 đạt kết quả tốt hơn năm 2018.
Chiều ngày 31 tháng 1, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Trường đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã đến thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nhiệt liệt biểu dương những nỗ lực cố gắng, cống hiến, hy sinh thầm lặng.
Của cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông công an thành phố trong công tác bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, bảo vệ sự bình yên của thủ đô, đồng thời lưu ý.
Năm 2019, tình trạng ùn tắc và tai nạn giao thông tiếp tục là vấn đề bức xúc.
Đòi hỏi lực lượng cảnh sát giao thông cần tập trung có giải pháp hiệu quả để khắc phục.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố tiếp tục thực hiện nghiêm và bảo đảm quân số trực theo quy định.
Quán triệt cán bộ chiến sĩ tuân thủ các quy định của ngành.
Xây dựng hình ảnh người cảnh sát giao thông đẹp trong lòng người dân.
Ngày 31 tháng 1, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2019.
Buổi họp báo thường kỳ đầu tiên của năm và cũng là buổi họp trước thềm Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Chủ trì buổi họp, cùng dự có lãnh đạo một số bộ ngành.
Trả lời câu hỏi liên quan đến xe biển xanh đón người nhà Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết đây là điều đáng tiếc đối với Bộ trưởng Trần Tuấn Anh.
Cũng như Bộ Công Thương. Bản thân Bộ trưởng cũng đã đích thân có thư xin lỗi toàn thể nhân dân.
Cũng như lãnh đạo Đảng, Nhà nước và những cơ quan liên quan.
Thứ trưởng Bộ Công Thương nhận định đây cũng là hành động thẳng thắn dám nhận lỗi và sửa sai của Bộ trưởng Trần Tuấn Anh. Hiện nay là văn phòng Bộ cũng đang.

Liên quan đến vấn đề hàng vạn container tồn đọng tại các cảng biển gây thiệt hại cho doanh nghiệp.
Ông Võ Tuấn Nhân, Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Trong bối cảnh một loạt các văn bản quy phạm pháp luật được nêu ra nhằm thực hiện luật bảo vệ môi trường.
Luật hải quan thì cũng gây ra chồng chéo.
Trong cái bối cảnh một loạt các cái văn bản quy phạm pháp luật.
Nhằm thực hiện cái luật bảo vệ môi trường, luật hải quan thì nó cũng vô tình sinh ra những cái chồng chéo.
Những cái khó thực hiện cho các đơn vị ở địa phương.
Về vấn đề này, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết thêm, hiện một lô hàng phế liệu có tới 4 cơ quan kiểm tra.
Trong khi đó, giám định độc lập là đơn vị chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Tại quy định của thông tư 0809 được thực hiện trong bối cảnh hạn chế nhập khẩu phế liệu.
Đáp ứng được việc hoàn thiện các quy chế về nhập khẩu phế liệu theo hướng bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, khi thực thi cũng có một số vấn đề trồng chéo ở đơn vị tài nguyên môi trường địa phương.
Dẫn tới kéo dài thời gian thông quan các lô hàng hóa.
Bộ trưởng cho biết, Thủ tướng yêu cầu phải đưa vào nghị quyết của Chính phủ.
Không giao trách nhiệm cho sở tài nguyên tại các địa phương nữa.
Đồng thời sẽ đưa ra thông báo để hủy bỏ thông tư.
Nhân dịp Tết Nguyên đán cổ truyền Kỷ Hợi 2019, ngày 30 tháng 1.
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã tổ chức tiệc chiêu đãi đối ngoại.
Tại Trung tâm Thương mại Hà Nội Moscow ở thủ đô Moscow của Liên bang Nga.
Tới dự buổi chiêu đãi có đông đảo khách mời là đại diện các bộ ngành Liên bang Nga.
Đại diện Đại sứ quán các quốc gia ASEAN tại Liên bang Nga.
Và đông đảo những người bạn Nga có quan hệ thân thiết với Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Ngô Đức Mạnh đã nhấn mạnh.
Trong năm 2018, mối quan hệ hữu nghị Nga Việt Nam không ngừng được củng cố và phát triển.
Đặc biệt, mức độ tin cậy chính trị tiếp tục tăng cao.
Nhờ hai bên tích cực trao đổi các chuyến thăm cấp cao và cấp cao nhất.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh bày tỏ tin tưởng với sự nỗ lực từ hai phía.
Mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Nga và Việt Nam.
Ngày càng được mở rộng, củng cố và làm sâu sắc hơn nữa.
Buổi tiệc thật tuyệt vời, nhất là vào đúng dịp sinh nhật lần thứ 80 của tôi.
lần đầu tiên tôi được đón tết âm lịch của các bạn là vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Khi đó tôi là chuyên gia về tên lửa và sang Việt Nam công tác.
Đối với chúng tôi, đây cũng là một ngày lễ.
Đốt pháo, ăn mừng khắp mọi nơi, đi chơi, đi nhà bạn chơi, đi ngoại phố, đi xe đạp cả gia đình để một xe đạp rất vui. Thái độ của những người Việt Nam đối với nước Nga tôi cho là rất tốt.
Và quan hệ hai nước là phát triển tốt đẹp.
Và rất mong là những năm tới thì phát triển tốt đẹp hơn nữa. Tất cả các quan khách đã cùng vui vẻ thưởng thức những món ăn truyền thống của Việt Nam.
Và các tiết mục văn nghệ đặc sắc với các bài hát, bản nhạc dân tộc Việt Nam.
Cũng như các bài hát Nga do các nghệ sĩ Việt Nam và Nga biểu diễn.
Nhằm tạo điều kiện cho người bệnh và người nhà bệnh nhân về quê đón Tết Nguyên đán 2020.
Ngày 31 tháng 1 tại Hà Nội, Bệnh viện K phối hợp với Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư.
Ngày mai tươi sáng, báo Tuổi Trẻ tổ chức chương trình Chuyến xe yêu thương.
Đưa người bệnh và người nhà về quê đón Tết.
Trước tình hình thực tế về sự quá tải của các bến xe.
Nhân dịp Tết Nguyên đán.
Sự khó khăn về điều kiện kinh tế và tình hình sức khỏe của người bệnh.
Đặc biệt là bệnh nhân ung thư.
Ban lãnh đạo bệnh viện K và các đơn vị đã dành sự quan tâm.
Chia sẻ với những khó khăn của người bệnh.
Hành trình chuyến xe yêu thương gồm 32 chuyến xe ô tô miễn phí.
Đưa hơn 1.000 người bệnh và người nhà về các tỉnh như Hải Dương, Hải Phòng.
Hòa Bình, Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh xung họp cùng gia đình.
Được biết, chuyến xe yêu thương không chỉ dành cho người bệnh đang điều trị tại bệnh viện K.
Mà chương trình sẽ cùng chung tay chia sẻ với bệnh nhân điều trị tại bệnh viện 103.
Viện Bỏng Quốc gia, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức.
Thêm một chuyến xe nghĩa tình, thêm một tấm vé nghĩa tình là thêm nhiều săn sẻ.
Thêm nhiều niềm vui cho những người mà cuộc sống buộc họ phải chiến đấu với bệnh tật.
Trong hai ngày 31 tháng 1 và ngày 1 tháng 2, tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Công đoàn bệnh viện tổ chức chương trình Chuyến xe nghĩa tình chở hàng trăm bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn tại hai tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi về quê vui xuân đón Tết.
Dịp cuối năm, nhu cầu về quê tăng cao, việc đi lại của người bệnh càng gặp nhiều khó khăn.
Những chuyến xe nghĩa tình của Bệnh viện Đà Nẵng tổ chức đã giúp cho những bệnh nhân nghèo.
Với bớt nỗi đau bệnh tật, giảm bớt chi phí trong thời gian điều trị tại bệnh viện.
Cũng nhờ là có đầu ngành.
Công ty rồi nhà bác sĩ ở ngoài này tận tình rất cứu chữa em tôi.
Nam mới được về nhà thăm Tết.
Cũng nhờ có công ty là chia sẻ là giúp đỡ cho em tôi rất cảm ơn.
Đến thời điểm mà những ngày mà cận kề cuối năm thì xe cộ thì cũng là một cái vấn đề đặt ra.
Người bệnh không có mang trong mình những cái bệnh tật rất là nặng hoặc là những bệnh nhân vừa khỏi bệnh.
Thì người ta cũng không khỏi rất là khó khăn trong cái vấn đề mà đáp những cái chuyến xe để đi về quê.
Thì đó một trong những cái điều khó khăn đó mà chúng tôi nghĩ đến là phải chăng nên chăng có những cái chuyến xe.
Đưa người bệnh trực tiếp từ bệnh viện để đưa người ta về cùng với gia đình để mà đón xuân cùng với gia đình trong những ngày cuối năm như thế này.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, thể hiện tấm lòng của cán bộ, bác sĩ.
Nhân viên y tế tại Bệnh viện Đà Nẵng đối với người bệnh đang điều trị tại bệnh viện.
Ngày 31 tháng 1, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Tại khu vực phía Nam và Công an tp Hồ Chí Minh triệt phá một đường dây buôn bán nội tạng người xuyên quốc gia.
Cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng trong đường dây này.
Theo điều tra ban đầu, đường dây này hoạt động với nhiều thủ đoạn tinh vi từ tháng 5 năm 2017 đến khi bị bắt giữ.
Vào ngày 21 tháng 1 vừa qua. Chủ yếu hoạt động mua bán thận với số tiền thu được từ mỗi lần bán thận thành công.
Giao động từ 15 đến 17.000 đô la Mỹ, trong đó các đối tượng trả cho nạn nhân khoảng 200 triệu đồng.
Còn người môi giới thành công được hưởng từ 20 đến 25 triệu đồng.
Hiện cơ quan điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam Tôn Nữ Thị Huyền, 44 tuổi, ngụ tại tp Hcm.
Kẻ cầm đầu đường dây cùng bốn đồng phạm khác của Huyền là Hoàng Đức Tùng, 28 tuổi, quê ở Hà Nội.
Huỳnh Linh Tâm, 27 tuổi, quê ở Quảng Ngãi, Phạm Quang Cảnh, 23 tuổi, quê ở Hà Nội.
Và Nguyễn Minh Tâm, 20 tuổi, quê ở Vĩnh Phúc. Các cơ quan chức năng đang mở rộng điều tra vụ án.
Chuyển sang các tin tức quốc tế, Liên minh châu Âu EU đang xem xét các đề xuất hướng tới việc loại trừ các thiết bị của tập đoàn Huawei của Trung Quốc.
Trong việc phát triển hạ tầng mạng 5G.
Theo một số quan chức cấp cao của EU, một trong những biện pháp mà Ủy ban châu Âu đang xem xét.
Là sửa đổi luật an ninh mạng đã có từ năm 2016, trong đó yêu cầu các doanh nghiệp liên quan tới việc phát triển hệ thống hạ tầng thiết yếu.
Phải có các biện pháp an ninh phù hợp.
Bằng việc sửa định nghĩa về hạ tầng thiết yếu, bao gồm cả hệ thống mạng 5G, luật này sẽ cấm các doanh nghiệp EU.
Sử dụng các thiết bị được sản xuất từ bất kỳ quốc gia hay công ty nào bị nghi ngờ sử dụng thiết bị để do thám hay phá hoại.
Một vài lựa chọn khác cũng được xem xét như việc thay đổi luật thu hồi.
Hội nghị và triển lãm về an ninh mạng lớn nhất thế giới vừa kết thúc tại Tel Aviv, Israel.
Trong 3 ngày diễn ra sự kiện, hàng nghìn chuyên gia và các nhà đầu tư, các quan chức chính phủ từ khắp nơi trên thế giới.
Đã tập trung nhiều vấn đề để liên quan đến an ninh mạng, vốn đang bị coi là mối đe dọa toàn cầu.
Hội nghị thu hút hơn 15 đại biểu đến từ hơn 80 quốc gia và vùng lãnh thổ đến.
Để trao đổi thông tin và tìm hiểu về những công nghệ bảo mật mới nhất nhằm chống lại các mối đe dọa đến an ninh mạng toàn cầu.
Thủ tướng nước chủ nhà Benjamin Netanyahu đã nhấn mạnh vào vấn đề an ninh mạng của các hãng hàng không.
Do sự can thiệp vào hệ thống điều khiển từ mặt đất.
Hội nghị còn chỉ ra những mối đe dọa đối với cuộc bầu cử sắp tới của Israel và các cuộc bầu cử trên toàn thế giới.
Nhằm ngăn chặn các cuộc tấn công trên mạng, Israel đã thiết lập một mạng lưới khoảng 12.000 chuyên gia.
Và nhân viên an ninh mạng để chia sẻ những thông tin, xây dựng một trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính.
Và mở rộng mạng lưới của mình sang các đối tác nước ngoài.
Theo các chuyên gia, ngày nay việc tìm hiểu rõ hơn về các thách thức không gian mạng là việc làm cần thiết.
Mỗi ngày, các mã độc mới lại xuất hiện, yêu cầu một hệ thống phòng thủ không gian có chất lượng và bền vững.
Để tạo ra một sự chuyển đổi an toàn sang kỷ nguyên số.
Chính phủ Thái Lan đã quyết định áp dụng các biện pháp mạnh để đối phó với tình trạng khói mù.
Do các loại hạt bụi nhỏ đang bao phủ thủ đô Bangkok và các vùng phụ cận.
Bằng việc triển khai quân đội kiểm tra các nhà máy và ra lệnh đóng cửa trường học tạm thời.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha đã ra lệnh điều động binh sĩ kiểm tra các nhà máy ở các tỉnh của Thái Lan.
Để phát hiện những nhà máy xả trái phép nước thải, rác thải và chất độc hại.
Đồng thời các phương tiện giao thông và xe buýt công cộng xả ra khói đen sẽ bị thu giữ ngay lập tức.
Bộ Giáo dục Thái Lan cũng đã quyết định đóng cửa 2 ngày đối với cả trường công và trường dân lập.
Cũng như các cơ sở đào tạo nghề từ ngày 31 tháng 1.
Hầu hết học sinh đã được về nhà từ buổi trưa ngày 30 tháng 1.
Trong hai ngày 31 tháng 1 và mùng 1 tháng 2, Bangkok sẽ sử dụng 50 thiết bị bay không người lái.
để phun nước ở những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề bởi khói bụi.
Đồng thời sẵn sàng cử các đơn vị y tế cơ động đến những khu vực bị ảnh hưởng vào cuối tuần này.
Văn phòng thăm dò quốc gia của Ấn Độ cho biết tỷ lệ thất nghiệp của nước này.
Trong giai đoạn 2017-2018, cao nhất trong 45 năm qua.
Đây được xem là thông tin bất lợi đối với Thủ tướng Narendra Modi trước thềm cuộc tổng tuyển cử.
Kết quả cuộc thăm dò tiến hành từ tháng 7 năm 2017 đến tháng 6 năm 2018 cho thấy.
tỷ lệ thất nghiệp của ấn độ ở mức sáu một cao nhất kể từ giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi hai một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Con số này ở khu vực đô thị lên tới 7,8% và 5,3% ở khu vực nông thôn.
Đây là đánh giá toàn diện đầu tiên về tình hình thất nghiệp tại Ấn Độ kể từ sau quyết định hồi tháng 12 năm 2016.
Của Thủ tướng Modi về việc loại bỏ các tờ tiền có mệnh giá lớn chỉ trong một đêm.
Tuy nhiên, chính phủ Ấn Độ không bình luận về kết quả thăm dò này.
Các số liệu ảm đạm về việc làm có thể làm khó cho chính phủ của Thủ tướng Modi.
Khi phải giải thích trước cử tri trước thềm cuộc tổng tuyển cử vào tháng 5 năm 2019 tới.
Kết quả thăm dò cũng cho thấy đảng Bharatiya Janata cầm quyền sẽ khó giữ được đa số trong quốc hội.